Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cho biết.
Tuần qua, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận hai bệnh nhi đều 12 tuổi.
Bị sốc sốt xuất huyết kèm suy hô hấp, rối loạn đông máu, tổn thương gan nặng.
Tính từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 14.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó 6 trường hợp mắc tử vong.
Một số trẻ em nhập viện sốc sốt xuất huyết kèm suy hô hấp.
Sốt xuất huyết là một cái bệnh cấp tính, thường diễn biến trong vòng một tuần.
Biểu hiện đặc trưng như cái tên gọi của bệnh đó là sốt kèm theo xuất huyết.
Tuy nhiên về mặt cơ chế bệnh sinh là có biểu hiện thêm là có hiện tượng thoát huyết tương trong máu.
Vì virus nó làm tổn thương các mao mạch và làm huyết tương nó bị thoát ra khỏi lòng mạch.
Và cái thoát huyết tương này mình không nhìn thấy, cho nên là sẽ dẫn đi vào tình trạng sốc.
Cho nên là một đặc trưng của bệnh là kèm theo sốt, xuất huyết và kèm theo thoát huyết tương.
Thế thì cái biểu hiện sốt đầu tiên là một cái sốt cấp tính kéo dài từ 2 đến 7 ngày.
Đỉnh điểm là sốt đến 5 ngày, 6 ngày là cùng, sau đó sẽ giảm dần và sau ngày thứ bảy thường không còn sốt nữa.
Và sốt là bản chất là sốt do virus nên là sốt rất cao.
Các bác sĩ đã chỉ định cho trẻ được điều trị tiếp tục truyền dịch cao phân tử chống sốc.
Với sự hỗ trợ của các phương tiện đo huyết áp động mạch xâm lấn, đo áp lực tĩnh mạch trung ương.
Hỗ trợ hô hấp với thở áp lực dương liên tục.
Điều chỉnh rối loạn đông máu.
Kết quả, qua hơn một tuần điều trị, đến nay tình trạng các trẻ cải thiện dần, tỉnh táo, thở khí trời.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, tính đến giữa tháng 4 năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận gần 4.500 ca mắc sốt xuất huyết dengue.
Trong đó có 109 ca nặng đang điều trị tại các bệnh viện.
Sốt xuất huyết là một cái bệnh nó không loại trừ đối tượng nào cả.
Tất nhiên những đối tượng như là độc giả vừa nói, tức là người già, trẻ em, phụ nữ có thai.
Là những đối tượng rất nhạy cảm và khi bị thì thường lại nặng hơn.
Cho nên là được nó quan tâm hơn.
Còn thực chất thì sốt xuất huyết là không loại trừ một ai cả.
Thì chúng ta luôn luôn quan tâm đến chuyện là làm sao để phát hiện sốt xuất huyết sớm.
Thì bản thân cái chữ sốt xuất huyết nó nói lên là cái triệu chứng của bệnh.
Là sốt cộng xuất huyết, đã nói lên tình trạng bệnh rồi.
Thế thường ấy, thì bệnh nhân như chúng ta cũng xem clip phóng sự ban đầu ấy.
Thì thường bệnh nhân biểu hiện là sốt, nhưng đặc điểm là sốt rất là cao.
Sốt rất là cao và hạ nhiệt thì nó không xuống được về cái mức bình thường rất là cao.
Và bệnh nhân vì nó là sốt virus cho nên nó cái biểu hiện nó cũng giống.
Khởi đầu cũng giống như sốt virus bình thường.
Nghĩa là cũng sốt, cũng đau đầu, cũng mỏi mình mẩy, mệt mỏi, chán ăn.
Triệu chứng ban đầu nó không khác biệt lắm.
Tuy nhiên là nó cũng có một số nếu chúng ta lưu ý.
Thì ta sẽ thấy có một số nó phải chú ý hơn.
Chẳng hạn bệnh nhân sốt rất là cao, bệnh nhân có lạnh.
Mắt đỏ và có hiện tượng đầu tiên là sốt xuất huyết ạ.
Nó sung huyết ra, nó đỏ ra thôi, nó chưa phải là xuất huyết ra ngoài da.
Nó sung huyết những ngày đầu rất là sớm.
Và đặc biệt mình phải lưu ý là mình có nằm ở cái vùng mà xung quanh đấy rất nhiều người.
Dịch sốt xuất huyết hay không, mình phát hiện ra rất sớm.
Cái sốt xuất huyết sớm này để giúp phát hiện sớm.
Để giúp cho mình phòng bệnh và tránh lây chéo người khác.
Chứ còn cái biến chứng thì nó còn phải có những ngày tiếp theo nữa.
Mình cũng không thể nói là phát hiện sớm thì bệnh sẽ khỏi nhanh.
Nhưng mình giúp mình phòng và mình tư vấn bác sĩ sớm hơn.
Thế những trường hợp mà nhất là trẻ em, những bệnh người già.
Khi sốt cao và khi mình nằm ở cái vùng mà nó có lưu hành sốt xuất huyết.
Thì phải đến ngay các cơ sở y tế, người ta sẽ hướng dẫn cho các bạn các xét nghiệm.
Chẩn đoán và xem tư vấn ăn uống dinh dưỡng thế nào để mình phát hiện sớm bệnh.
Thậm chí, một số ca nặng trong tình trạng sốc, tổn thương đa cơ quan phải thở máy.
Lọc máu, nhất là ở trẻ em.
Đáng lo ngại, tỷ lệ trẻ mắc sốt xuất huyết trở nặng cao hơn covid mười chín.
Và thời gian từ nhẹ chuyển sang nặng rất nhanh.
Vào năm 2019, sốt xuất huyết bùng phát thành dịch với hơn 20.000 ca mắc.
Số ca bệnh nặng cũng chỉ 38 ca.
Dự báo năm nay dịch sốt xuất huyết sẽ diễn biến phức tạp tại tp hcm.
Khi cả số mắc và số ca nặng cao hơn các năm gần đây.
Đặc biệt là sau 2 năm thành phố dồn toàn lực cho chống dịch covid mười chín.
Tại một số tỉnh thành phố, dịch sốt xuất huyết cũng đang có xu hướng lan rộng như.
Bình Dương, Bình Định, Đồng Nai, An Giang, Quảng Bình.
Bộ Y tế mới đây cho biết, theo báo cáo của các địa phương.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 14.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó 6 trường hợp tử vong tại Bình Dương 3 ca, Đồng Tháp 1 ca.
Tây Ninh một ca và Đồng Nai một ca.
Trước nguy cơ bùng phát mạnh của dịch sốt xuất huyết, các chuyên gia cảnh báo.
Người dân không lơ là phòng dịch, nhất là đang trong thời điểm giao mùa.
Thời tiết nóng ẩm là điều kiện lý tưởng để muỗi vằn truyền bệnh sinh sôi phát triển.
Đặc biệt, sốt xuất huyết và covid mười.
Rất dễ nhầm lẫn với nhau khi đều có các biểu hiện ban đầu như sốt, đau đầu, đau mỏi cơ.
Do vậy, người dân phải cẩn trọng, không chủ quan.
Trên thực tế, đã có rất nhiều bệnh nhi mắc bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng được phát hiện và đưa tới bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Kèm với nhiều biểu hiện, biến chứng nguy hiểm do phụ huynh nhầm lẫn với COVID-19, sốt siêu vi hoặc viêm họng.
Phụ huynh hãy đưa trẻ vào viện kể cả trong đêm nếu có một trong các dấu hiệu sau đây.
Quấy khóc, bứt rứt, lan trở khó chịu hoặc ly bì, đau bụng, chảy máu cam, máu răng hoặc nôn ra máu.
Đi ngoài phân đen, tay chân lạnh, nằm một chỗ không chơi, bỏ bú, bỏ ăn uống.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến lưu ý người dân không được chủ quan, đưa trẻ đến nhập viện muộn.
Mà phải luôn nghĩ đến trẻ có thể mắc sốt xuất huyết khi sốt, chứ không phải chỉ lo trẻ mắc covid 19 hoặc các bệnh khác.
Phụ huynh cần theo dõi phát hiện các dấu hiệu sớm để đưa con em mình đến cơ sở.